Vào sáng ngày 14 tháng 9, Tòa án Nhân dân huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trung Kiên.
Chú tệ xã Thạnh Trị, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang, 12 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Theo truy tố, thủ tục rút gọn của Viện Kiểm sát huyện Tân Hiệp, vào khoảng 19 h ngày 29 tháng 8.
Sau khi nhậu xong đám rỗ ở nhà, Kiên đã lấy xe máy đưa Võ An Toàn là anh vợ của Kiên về nhà.
Khi đi đến gần chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên tuyến đường thuộc ấp Thạnh An 1.
Xã Thạnh Trị, huyện Tân Hiệp thì Kiên đã dừng xe cho Toàn đi bộ qua chốt.
Thấy Toàn đang đi bộ trong đêm tối, tổ kiểm soát và đã ra hiệu lệnh dừng lại kiểm tra.
Lúc này Kiên ở gần đó thấy vậy liền chạy xe máy đến để đón Toàn.
Nhận thấy cả hai không đội mũ bảo hiểm và vi phạm chỉ thị mười sáu.
Nên đại úy Hồ Thanh Liêm đã yêu cầu xuống xe xuất trình giấy tờ để kiểm tra.
Không những không chấp hành mà Kiên còn dùng.
Lời lẽ thô tục, xúc phạm và tấn công bất ngờ và gây thương tích cho đại úy Hồ Thanh Liêm.
Sau đó cả hai lập tức bị tổ công tác khống chế bắt giữ, bàn giao cho công an huyện Tân Hiệp xử lý.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Vào ngày 14 tháng 9, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bến Tre tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và tiến hành khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Duy Linh.
Trú tại huyện Châu Thành.
Để điều tra về tội làm tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo kết quả điều tra ban đầu của cơ quan chức năng, từ năm 2017 đến nay.
Nguyễn Duy Linh đã sử dụng tài khoản mạng xã hội Facebook cá nhân.
Thường xuyên đăng tải chia sẻ nhiều bài viết, video, hình ảnh có nội dung xuyên tạc.
Phỉ báng chính quyền nhân dân, bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Xúc phạm các đồng chí lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Công an tỉnh Bến Tre đã nhiều lần mời Nguyễn Duy Linh làm việc, giáo dục xử phạt vi phạm hành chính để răn đe.
Nhưng Linh vẫn cố tình tái phạm với tính chất mức độ ngày càng nghiêm trọng.
Khám xét nơi ở của Nguyễn Duy Linh, cơ quan an ninh điều tra thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ có liên quan đến hành vi phạm tội của đối tượng.
Vụ việc đang được công an tỉnh Bến Tre tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng vào ngày 14 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã điều tra làm rõ.
Bắt giữ 11 đối tượng đã dùng hung khí nguy hiểm như là dao, vỏ chai bia, đi xe máy đuổi đánh chém nhau.
Gây dối trật tự công cộng trên các tuyến đường của thành phố Thanh Hóa, làm cho một người chết.
Theo báo cáo điều tra ban đầu, vào khoảng 22 h 30 phút ngày 13 tháng 9, do mâu thuẫn bột phát.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Tùng Dương, trú tại 90 Trịnh Khả, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa.
Cùng với 10 đối tượng khác đã mang theo dao, vỏ chai bia, đi xe máy đuổi đánh nhau với nhóm đối tượng khác.
Trên các tuyến đường từ Hạc Thành đến đoạn cầu Hạc, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa.
Quá trình đuổi đánh nhau, đối tượng Nguyễn Tùng Dương đã sử dụng dao nhọn dài khoảng 50 cm.
Phóng trúng đầu làm một thanh niên trong nhóm đối phương tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ngay trong đêm 13 và sáng ngày 14 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã điều tra làm rõ.
Và tiến hành bắt giữ Nguyễn Tùng Dương cùng với 10 đối tượng trong nhóm.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Tùng Dương và 10 đối tượng trong nhóm này đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, vào chiều tối ngày hôm qua, Công an huyện Nhân Trạch đã bắt giữ thành công đối tượng.
Truy nã là Lê Trọng Phúc, quê ở thành phố Cần Thơ, về tội cố ý gây thương tích khi đang lẩn trốn.
Trên địa bàn thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch.
Theo hồ sơ, anh Trần Thanh Sang quê ở tỉnh An Giang và Phan Hữu Phước cùng làm công nhân.
Một công ty trên địa bàn khu công nghiệp dệt may Nhân Trạch. Trong quá trình làm chung có xích mích dẫn đến cãi nhau.
Vào chiều ngày 29 tháng 8 năm 2020, khi anh Sang vừa ra khỏi công ty thì bị Phan Hữu Phước.
Lê Trọng Phúc và Nguyễn Trọng Nguyễn quê ở tỉnh Cà Mau và một số đối tượng chưa rõ lai lịch.
Đã dùng gậy đá, mũ bảo hiểm đánh gây thương tật mười một.
Sau khi gây án, các đối tượng đã nhanh chân bỏ trốn.
Vào ngày năm tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch đã ra quyết định.
Truy nã toàn quốc đối với Phúc, Phước và Nguyễn.
Đến nay, lực lượng công an đã bắt được Lê Trọng Phúc và đang tiếp tục truy nã hai đối tượng còn lại.
Chuyển sang các thông tin về tình hình mưa lũ.
Tại tỉnh Lâm Đồng, đến 14 giờ chiều ngày hôm nay, thi thể hai nạn nhân bị nước lũ cuốn trôi.
Vào ngày 13 tháng 9 đã được tìm thấy cách hiện trường khoảng 1 km.
Khoảng 6 giờ 9 phút ngày 13 tháng 9, đội cấp cứu và cứu nạn cứu hộ khu vực 2 tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Nhận được tin báo có hai nạn nhân đuối nước tại khu vực sông thôn Tân Tiến, xã Đạ Rai, huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng.
Sau khi nhận được tin báo, đội cấp cứu và cứu nạn cứu hộ khu vực 2 đã triển khai lực lượng.
Và xuất xe cùng với cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để cứu nạn cứu hộ.
Do mưa lũ, mực nước dâng cao, chảy xiết gây khó khăn cho công tác cứu nạn cứu hộ.
Nạn nhân được xác định là Hồ Văn Hiếu, sinh năm 2002, tại thôn Tân Tiến, xã Đạ Rai, huyện Đam Rông.
Nạn nhân vượt sông từ Crono qua xã Đạ Rai, Đam Rông, bơi đến giữa dòng thì bị nước cuốn trôi.
Còn nạn nhân thứ hai là Karajai Brai sinh năm 1973 tại thôn 5, xã Liêng Srong, huyện Đam Rông.
Nạn nhân ra suối Đạ San bơi, do nước lũ lên cao nên đã bị cuốn trôi.
Đến 14 h chiều ngày hôm nay, thi thể của hai nạn nhân đã được tìm thấy cách hiện trường.
Thưa quý vị, mưa bão đã làm cho nhiều tuyến đường liên thôn liên xã trên các địa bàn.
Các huyện miền núi của tỉnh Quảng Ngãi bị sạt lở gây ách tắc giao thông.
Sạt lở nặng nhất là tuyến đường liên thôn 1 và thôn 4 tại xã Trà Thủy, huyện Trà Bồng.
Đã làm cô lập 150 hộ dân.
Chính quyền địa phương đang nỗ lực thông đường để giải tỏa cô lập cho các hộ dân vùng sạt lở.
Đất từ bờ Ta Luy Dương bị sạt lở, phủ lấp toàn bộ mặt đường tuyến giao thông.
Xe cộ không thể qua lại được.
Đường lên khu vực sạt lở gây cô lập thôn 1 và thôn 4, xã Trà Thủy, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Bị hư hỏng nhiều đoạn nên phương tiện cơ giới chưa thể tiếp cận để khắc phục.
Người dân trên địa bàn vận động cùng nhau dùng cuốc, xẻng để xúc đất.
Cào dọn bớt đất đá để khắc phục tạm thời.
Dùng cái sự tình nguyện của bản thân cũng như là bà con ở làng xóm, chúng tôi là sẽ làm sao cho nó thông tuyến con đường.
Tuyến đường độc đạo để 150 hộ dân thôn 1 và thôn 4, xã Trà Thủy, huyện Trà Bồng.
Ra bên ngoài mua lương thực và đến cơ sở y tế khám bệnh.
Tuyến giao thông này bị ách tắc đã ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của người dân.
Đất đá sạt lở trên mặt đường hiện đã được múc dọn bớt.
Tuy nhiên, chỉ mới có người đi bộ và xe máy có thể qua lại được.
Nếu mà đường này nó bị chia cắt thì có thể là bà con không có đường nào mà đi.
Nên chúng tôi đã tiến hành khẩn trương để mà thông đường.
Để bà con đi lại, đặc biệt là để mua lương thực thực phẩm rồi lúc đau ốm mua thuốc men.
Bờ Ta Luy Dương trên tuyến đường lên thôn 1 và thôn 4 xã Trà Thủy, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Đang tiếp tục xuất hiện những vết nứt dài.
Hàng ngàn khối đất đá có thể đổ sập bất cứ lúc nào.
Chính quyền địa phương đã cắm biển cảnh báo nguy hiểm.
Khuyến cáo người dân hạn chế đi lại trên tuyến đường này để đảm bảo an toàn.
Trước diễn biến phức tạp, thành phố Bạc Liêu đang tăng cường các chốt chặn.
Để kiểm soát, hạn chế người dân ra đường khi không cần thiết.
Bên cạnh sự nỗ lực chống dịch của cả hệ thống chính trị.
Vẫn còn một số người dân chủ quan lơ là.
Trước đó, vào khoảng 10 h 45 phút ngày 14 tháng 9.
Tại chốt kiểm soát dịch trên đường Trần Phú, phường 7, thành phố Bạc Liêu.
Lực lượng làm nhiệm vụ tại đây phát hiện ông Trương Văn P, 61 tuổi.
Ngụ phường 3 thành phố Bạc Liêu, điều khiển xe máy đến chốt kiểm dịch.
Khi được hỏi lý do ra đường trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Thì ông này trình bày là đi rút tiền và không xuất trình được giấy đi đường.
Để lực lượng làm nhiệm vụ kiểm tra, đồng thời có hành vi cự cãi.
Nên cán bộ trực chốt đã mời vào làm việc.
Cũng tại tỉnh Bạc Liêu, vào lúc 13 h ngày 14 tháng 9.
Tổ tuần tra phòng chống dịch Covid-19 thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Phát hiện hai xe tải luồng xanh.
Tài xế và phụ xe tự ý rời khỏi xe để giao hàng hóa thiết yếu cho khách.
Qua làm việc được biết, hai phương tiện trên của nhà phân phối hàng hóa Huỳnh Gia Bạc Liêu.
Được ưu tiên vận chuyển hàng hóa thiết yếu với mặt hàng nhu yếu phẩm xuống địa bàn ấp A1.
Thị trấn Hòa Bình.
Khi đến nơi, tài xế và phụ xe tự ý xuống xe giao hàng sai với quy định vận tải hàng hóa luồng xanh.
Trong phòng chống dịch covid mười chín.
Hành vi trên đã bị tổ tuần tra xử lý vi phạm, lập biên bản xứ phạt hai tài xế và phụ xe.
Mỗi người 2 triệu đồng.
Căn cứ vào tình hình thực tế và ghi nhận ý kiến của người dân.
Sở Y tế tp hcm nhận thấy một số hạn chế gây ảnh hưởng đến năng suất tiêm chủng.
Cụ thể như một số nơi đã từ chối tiêm vaccine mũi 2 cho người dân nếu tiêm mũi 1.
Tại điểm tiêm khác.
Khắc phục tình trạng này, hôm qua Sở Y tế thành phố đã có công văn khẩn.
Gửi Ủy ban nhân dân 22 địa phương và các đơn vị trực thuộc khác nhằm khắc phục tình trạng này.
Văn bản của Sở Y tế nội dung về việc nhắc nhở các đơn vị tiêm chủng tiếp nhận người dân.
Có mũi một được tiêm ở địa phương khác, duy trì các đội tiêm đã thành lập.
Sẵn sàng hỗ trợ khi có yêu cầu điều động thêm nhằm đạt mục tiêu bao phủ vaccine mũi một.
Cho toàn dân, đồng thời tiêm mũi 2 cho người đủ thời gian theo quy định.
Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện tiếp tục huy động lực lượng để đảm bảo đạt mục tiêu 200 hai trăm 50 liều mỗi ngày mỗi đội tiêm.
Nhằm hoàn tất việc bao phủ vaccine đúng tiến độ.
Các địa phương mời đầy đủ người đến tiêm theo kế hoạch hàng ngày để đảm bảo tiến độ.
Tận dụng hiệu quả nguồn lực của đội tiêm.
Các đội tiêm có số người đến tiêm ít sẵn sàng tăng cường cho các điểm tiêm có số người tiêm nhiều nhằm đảm bảo tiến độ.
Thời gian vừa qua, hình thức điều trị F0 tại nhà đang mang lại nhiều tín hiệu tích cực.
Không chỉ là giúp giảm tải áp lực cho các bệnh viện điều trị Covid-19.
Mà còn giúp cho các bệnh nhân F có tình trạng nhẹ được tâm lý lạc quan, thoải mái hơn vì được điều trị ngay tại chính nhà mình.
Để đạt được điều đó thì đội ngũ khám chữa bệnh phải chấp nhận đối diện với một số khó khăn nhất định.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, nhiều trường hợp F0 có nhà nằm sâu trong những con hẻm.
Do đó, lực lượng y tế sẽ cần chủ động hơn trong việc tiếp cận các ca f.
Từ việc vận chuyển vật tư y tế hay mang theo dụng cụ xét nghiệm và thuốc để cấp phát kịp thời.
Hiệu quả đã được ghi nhận khi số ca mắc trên phường Võ Thị Sáu, quận 3 đã giảm từ hơn 500 ca một ngày.
Ở đầu tháng 9 xuống còn hơn 150 ca một ngày thời điểm hiện nay.
Đánh giá ngay từng tuyến cơ sở địa phương này, từ trạm y tế lưu động.
Biết được người dân từ những người dân có bệnh nền.
Hoặc là trên 65 tuổi, hoặc là như người bệnh béo phì gì đó.
Mình tiếp cận, mình đánh giá rồi sau đó mình chuyển bị nó sẽ hợp lý hơn.
Trên tình hình thực tế tại địa phương, tổng số ca nặng rất nhiều.
Và số ca nặng ở người lớn tuổi chuyển nặng cũng nhiều luôn.
Cho nên là cái việc mà có bác sĩ quân y hỗ trợ mình rất là tốt.
Mình giải tỏa được cái áp lực chuyển bệnh nhân đi tuyến trên.
Cũng như là giảm áp lực tử vong trong giai đoạn này.
Với sự ra đời của hơn 400 trạm y tế lưu động.
Đã giúp giảm thiểu người chuyển nặng.
Từ đó giải tỏa áp lực lên các bệnh viện tầng 2, tầng 3.
Tập trung vào chữa bệnh cho những bệnh nhân nặng.
Nhờ đó, tỷ lệ số ca tử vong cũng giảm đáng kể.
Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều biện pháp phòng chống dịch bệnh Covid 19.
Mang lại hiệu quả tích cực, hướng đến mục tiêu trở lại trạng thái bình thường mới.
Sáng nay ngày 15 tháng 9, Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã tổ chức hội nghị trực tuyến đối thoại gặp gỡ các hiệp hội doanh nghiệp.
Nhà đầu tư FDI đến từ Nga, Đài Loan Trung Quốc, Thái Lan, Singapore.
Với chủ đề kiểm soát dịch bệnh Covid-19 và phục hồi kinh tế.
Giống như nhiều địa phương khác, các doanh nghiệp cho rằng.
Việc thực hiện giãn cách xã hội để kiểm soát dịch đã ảnh hưởng nặng nề.
Đến hoạt động sản xuất kinh doanh như thiếu nguyên liệu, công nhân làm việc.
Việc giấy xét nghiệm nhanh chỉ có thời hạn 72 giờ gây tốn kém cho doanh nghiệp.
Việc đi lại của công nhân gặp nhiều khó khăn, việc tiếp cận nguồn vaccine bị hạn chế.
Các doanh nghiệp, nhà đầu tư cho rằng đây không thể là phương án về lâu về dài.
Và đề nghị tỉnh điều chỉnh, đồng thời tăng thời hạn hiệu lực của giấy chứng nhận.
Kết quả âm tính Covid 19 để người lao động không phải thường xuyên đến nơi xét nghiệm.
Dẫn đến tăng nguy cơ lây nhiễm, chi phí cho doanh nghiệp.
Trước các ý kiến của doanh nghiệp, lãnh đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Sẽ kiến nghị trung ương sớm phân bổ vaccine cho tỉnh.
Về tần suất xét nghiệm covid mười chín là quy định của Bộ Y tế.
Vì vậy, các doanh nghiệp cần tuân thủ quy định cho đến khi có hướng dẫn mới.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 bùng phát thì hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại.
Và hàng giả tại nhiều địa phương đang diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Tại tỉnh Sóc Trăng, thời gian qua, lực lượng chức năng tỉnh này đã phát hiện.
Nhiều vụ việc gian lận thương mại như thế.
Công tác kiểm tra giám sát ở lĩnh vực này cũng được siết chặt hơn.
Đặc biệt là trong lĩnh vực xăng dầu và ga.
Trong thời gian qua, khi tỉnh Sóc Trăng thực hiện giãn cách xã hội.
Phương tiện qua lại đã giảm ở mức thấp nhất.
Điều này đã tác động không nhỏ đến tình hình kinh doanh.
Của các cửa hàng kinh doanh xăng dầu và ga trên địa bàn.
Dù gặp nhiều khó khăn trong những ngày dịch bệnh.
Tuy nhiên, những quy định pháp luật cần được thực hiện.
Nhằm kịp thời ngăn chặn, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thời gian qua, đoàn kiểm tra liên ngành ban chỉ đạo 389 của tỉnh.
Đã tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát.
Tính từ đầu năm đến nay, hơn 100 vụ kiểm tra riêng về xăng dầu và ga đã được tiến hành.
Cũng lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính, thu nộp ngân sách cũng hơn 1 tỷ đồng. Thì trong thời gian tới, chúng tôi cũng cho anh em nắm địa bàn rồi khảo sát, nắm tình hình. Nếu các cơ sở kinh doanh mà lợi dụng mùa như thế này, kinh doanh bất hợp pháp thì chúng tôi là cũng có biện pháp là kiểm tra và cương quyết xử lý theo đúng theo quy định pháp luật. Tăng cường công tác phòng chống buôn lậu, kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm trong lĩnh vực xăng dầu.
Kiểm tra đột xuất các cơ sở có dấu hiệu vi phạm về đầu cơ găm hàng.
Buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng đã góp phần ổn định thị trường với các mặt hàng này.
Trước những giải pháp chống dịch được tỉnh Sóc Trăng đưa ra để phù hợp với tình hình thực tế.
Công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả cũng đã có sự thay đổi để phù hợp với tình hình mới.
Tuyên truyền lên các phương tiện thông tin đại chúng.
Và là kiểm tra kiểm soát thị trường qua nắm địa bàn và báo cáo của người dân.
Thì cũng kiểm tra được, có đường dây nóng thì trực 24 trên 24.
Dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp đã ảnh hưởng đến công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Tuy nhiên, với những kế hoạch phù hợp trong tháng 8 vừa qua.
Các đơn vị thành viên ban chỉ đạo 389 Sóc Trăng đã tiến hành hơn 1.700 cuộc thanh kiểm tra.
Qua đó phát hiện và xử lý 35 vụ việc với 42 đối tượng vi phạm.
Nhằm đảm bảo an toàn về an ninh trật tự, phòng ngừa cháy nổ tại các bệnh viện, cơ sở cách ly tập trung.
Để điều trị bệnh nhân Covid-19, Bộ Công an đã thành lập đoàn kiểm tra với loại hình đặc thù này.
Tại bốn tỉnh thành phía Nam gồm thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương, Đồng Nai.
Từ ngày 14 đến ngày 30 tháng 9 để kịp thời khắc phục, tháo gỡ khó khăn.
Sáng ngày 15 tháng 9, đoàn công tác của Bộ Công an đã kiểm tra tại Bệnh viện Dã chiến Thu Dung điều trị COVID-19.
Trên đường Nguyễn Văn Linh, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là cơ sở điều trị bệnh nhân Covid 19 quy mô lớn với sức chứa 1.500 người.
Do việc triển khai cấp bách để kịp thời điều trị cứu chữa cho các bệnh nhân.
Nên nơi đây còn tồn tại một số thiếu sót về an toàn phòng cháy chữa cháy, cần phải khắc phục trong thời gian tới.
Tuy nhiên, từ khi đi vào hoạt động đến nay, bệnh viện luôn tuân thủ đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Xây dựng bệnh viện dã chiến nó rất thần tốc, nó chỉ có 11 ngày là chúng tôi đã hoàn thành xong.
Do đó là để về cái sự hoàn hảo trong tất cả các khâu thì nó rất là khó.
Bệnh nhân điều trị của chúng tôi thì là những bệnh nhân nặng, thậm chí là phải thở máy.
Bệnh nhân không thể di chuyển được, nếu xảy ra cháy nổ thì sẽ rất là nguy hiểm cho bệnh nhân, bệnh nhân không thể di chuyển được.
Chính vì những cái khó khăn và những cái tầm quan trọng đó thì ngay từ lúc thành lập, xây dựng bệnh viện là chúng tôi rất để ý đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Cũng phải chuẩn bị các trang thiết bị về chữa cháy, cũng thành lập đội phòng cháy chữa cháy mà đã được đào tạo ở bệnh viện Việt Đức vào.
Đoàn công tác cũng đã kiểm tra thực tế, đánh giá thực trạng công tác phòng cháy chữa cháy tại bệnh viện dã chiến số 13.
Hệ thống oxy y tế, trang thiết bị phòng cháy chữa cháy thoát nạn.
Từ đó kịp thời phát hiện và hướng dẫn, khắc phục những tồn tại, kiến nghị với lãnh đạo cấp trên các biện pháp thực hiện khắc phục, tháo gỡ khó khăn bất cập.
Bước đầu kiểm tra thì chúng tôi thấy là tương đối đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Trong cái điều kiện gấp rút như thế thì là bệnh viện còn.
Thiếu nhiều một số cái thiết bị cần thiết để phục vụ cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Ví dụ như xe chữa cháy, rồi là máy bơm chữa cháy.
Đây là những vấn đề vướng mắc mà trong thời gian tới chúng ta cần tập trung giải quyết.
Đó là trang bị những cái thiết bị cần thiết phục vụ cho cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Rồi là lập cái kế hoạch.
Phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ khi có sự cố xảy ra.
Công an thành phố đã tiến hành kiểm tra hướng dẫn an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đối với 237 cơ sở cách ly điều trị covid mười chín.
Lập 237 biên bản, đưa ra 530 kiến nghị hướng dẫn.
Đồng thời tiến hành kiểm tra chuyên đề, rà soát các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đối với các hệ thống cung cấp khí oxy và các bình bồn chứa oxy y tế.
Tại 81 cơ sở điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Từ nay đến hết tháng 9, đoàn công tác của Bộ Công an sẽ tiếp tục kiểm tra thực tế các cơ sở y tế.
Khu cách ly tập trung tại thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương và Đồng Nai.
Để kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắt, khắc phục đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở này.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ vào ngày hôm qua ngày 14 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Cà Mau kết hợp cùng công an phường 6.
Đã tiến hành kiểm tra hai phương tiện ô tô tải đang tập kết hàng hóa.
Tại khu vực khóm 5, phường 6, thành phố Cà Mau.
Qua đó phát hiện nhiều lô hàng hóa, vật tư, trang thiết bị y tế không rõ nguồn gốc.
Tại hiện trường, hai phương tiện trên đang tổ chức xuống hàng hóa chuẩn bị giao cho các chủ hàng.
Qua kiểm tra, trên xe có tổng số 163 kiện hàng hóa là vật tư, trang thiết bị y tế không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ với trên 90 sản phẩm như thuốc tây, thực phẩm chức năng.
Que test nhanh covid, khẩu trang, găng tay y tế, kính chắn giọt bắn.
Khuẩn, lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ số hàng hóa vi phạm.
Đồng thời mời các chủ lô hàng trên đến cơ quan để xác minh làm rõ.
Công an huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với đối tượng Đinh Thị Xuân Diệu.
Trú tại thị trấn Phước An, huyện Krong Pak về hành vi tàng trữ trái phép gần 3.000 gói thuốc lá lậu.
Trước đó, chiều ngày 25 tháng 8, qua nắm tình hình, một tổ công tác của công an huyện Crong Park.
Đã bắt quả tang Diệu vừa nhận 8 thùng các tông từ xe khách ở xã Ea Yông.
Kiểm tra trong 8 thùng này, tổ công tác phát hiện có 2.830 gói thuốc lá các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, Diệu không xuất trình được bất cứ hóa đơn chứng từ nào.
Chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của số thuốc lá trên.
Bước đầu Diệu khai nhận đã mua số thuốc lá của một người đàn ông lạ mặt ở Buôn Ma Thuột.
Với giá gần 30 triệu đồng để về bán lại kiếm lời.
Tuy nhiên, khi vừa nhận được hàng và đang chờ người đến để trả tiền thì bị công an bắt giữ.
Sau khi trưng cầu giám định từ Sở Công Thương tỉnh Đắk Lắk thì tất cả số thuốc trên đều là hàng nhập lậu.
Chiều hôm qua, Cục Quản lý Thị trường Nam Định đã phối hợp với lực lượng công an tỉnh.
Kiểm tra phát hiện kho hàng đồ chơi không rõ nguồn gốc nằm sâu trong ngõ ngách thuộc huyện Vụ Bản.
Kho hàng chứa diện tích có trên khoảng 3.000 mét khối.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã ghi nhận được khoảng hàng chục nghìn sản phẩm.
Với đủ các mặt hàng.
Từ súng ống, đồ chơi điều khiển, các loại búp bê dành cho trẻ em và phục vụ nhu cầu tăng cao vào dịp Trung thu.
Làm việc với cơ quan chức năng tỉnh Nam Định, bà Trần Thị Huyền, quản lý kho hàng.
Chưa xuất trình được các giấy tờ, hóa đơn chứng minh nguồn gốc hợp pháp của sản phẩm.
Toàn bộ hàng hóa trên do nước ngoài sản xuất, có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài.
Không có nhãn phụ bằng tiếng Việt, không có tem hợp quy định trên từng sản phẩm.
Hiện lực lượng quản lý thị trường và công an tỉnh Nam Định đang tiến hành kiểm đếm.
Phân loại, niêm phong toàn bộ sản phẩm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Nghệ An vừa khám phá thành công chuyên án buôn bán hàng cấm, bắt giữ đối tượng.
Trần Hoàng Quân, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, thu giữ 70,3 kg pháo.
Cụ thể vào hồi 16 h 30 phút ngày 14 tháng 9.
Tại tuyến đường Phạm Hồng Thái, phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với trạm Cảnh sát Giao thông Diễn Châu.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An phát hiện bắt quả tang đối tượng Trần Hoàng Quân.
Khi đang cất giấu 70,3 kg pháo nổ trong khoang lái và phía sau thùng xe.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, công an tỉnh Nghệ An, đối tượng Trần Hoàng Quân thừa nhận hành vi buôn bán hàng cấm.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Sau khi thành phố Hà Nội chỉ đạo phân vùng để nới lỏng giãn cách xã hội.
Các quận huyện, thị xã đã chủ động xây dựng phương án phòng chống dịch COVID-19 phù hợp trên địa bàn của mình.
Trong đó các vùng như là vùng xanh, vùng cam thì đã cho phép một số hoạt động sản xuất kinh doanh mở cửa trở lại.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại quận Long Biên.
Sơn, phường Ngọc Lâm, một trong những khu phố nổi tiếng với nhiều hàng quán kinh doanh ẩm thực tại quận Long Biên.
Trong vài ngày gần đây, rất nhiều hàng quán phục vụ đồ ăn, kinh doanh hàng thiết yếu được hoạt động trở lại.
Tất cả theo hình thức bán mang về.
Khi được bán hàng này thì tôi cảm thấy rất là vui, vui mừng hơn được cả là nhặt được tiền.
Vì mình được sống trong cái vùng xanh, vùng an toàn, tôi cũng đều cho khách hàng đứng giữ khoảng cách là 1 mét.
Và cũng giữ khoảng cách 5K.
Và từ chủ lẫn nhân viên đều tiêm vaccine đầy đủ hai mũi.
Hy vọng là tất cả mọi người đều tích cực để tham gia phòng chống để được cho mình được bình yên.
Từ ngày 9 tháng 9, 8 phường trên địa bàn quận Long Biên, Hà Nội bao gồm Giang Biên, Việt Hưng, Đức Giang, Phúc Đồng, Gia Thụy, Bồ Đề, Ngọc Thụy và Cự Khối.
Ở trạng thái bình thường mới.
Người dân đã rất vui mừng khi cuộc sống dần ổn định trở lại.
Tất cả toàn dân toàn tổ ở đây, những người sinh sống ở đây là cũng mong là dịch bệnh tiêu tan để cho dân tình coi như ổn định lại cuộc sống.
Tất nhiên là đã ở trong cái vùng an toàn là mình phải đảm bảo, mình phải chấp hành nghiêm chỉnh 5K của chính phủ đề ra.
Giữ trong vùng xanh coi như là luôn luôn là an toàn.
Tôi hiện giờ thì cũng đang ở vùng xanh thì cảm giác như ở bên đây thì mọi việc nó cũng đang dần trở lại bình thường rồi.
Đấy, nhưng mà tuy nhiên thì cũng cần một số.
Biện pháp phòng chống dịch cũng phải cần được duy trì.
Bên cạnh việc nới lỏng một số hoạt động thiết yếu tại điểm giáp ranh giữa các vùng hay những điểm quan trọng như chợ dân sinh.
Hoạt động kiểm tra của lực lượng chức năng vẫn duy trì và kiểm soát chặt chẽ.
Tuy là vùng xanh nhưng đối với lực lượng công an chúng tôi không lơ là chủ quan trong việc phòng chống dịch.
Tuy nhiên có một số điểm thì chúng tôi cũng xác định là điểm nóng thì chúng tôi vẫn cứ áp dụng biện pháp.
Kiểm soát người ra vào để đảm bảo trong cái việc mà phòng chống dịch cũng như là cái công tác mà đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng tuyên truyền sâu rộng đến quần chúng nhân dân và để nâng cao cái công tác phòng chống dịch được đảm bảo an toàn.
Sau gần 8 tuần chờ đợi, cuối cùng người dân thủ đô cũng có thể hy vọng trở lại trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, để thủ đô thực sự khỏe mạnh và phủ xanh toàn vùng, ý thức của mỗi người dân vẫn là nhân tố quyết định.
Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương cho biết mới đây, Bộ Thương mại Hoa Kỳ DOC đã ban hành kết luận sơ bộ đợt rà soát hành chính thuế chống bán phá giá lần thứ 17 đối với cá tra, cá ba sa của Việt Nam.
Theo đó, trong 63 doanh nghiệp dự kiến được rà soát ban đầu, DOC đã hủy bỏ rà soát với 28 công ty vì nhiều lý do khác nhau.
Cục Phòng vệ Thương mại nhận định kết quả rà soát sơ bộ của
Cho thấy công ty cổ phần thủy sản Nha Trang không bán phá giá nên sẽ không bị áp thuế chống bán phá giá.
Công ty cổ phần chế biến hải sản Biển Đông chịu mức thuế 3,87 đô la Mỹ một kg do DOC cho rằng công ty không hợp tác đầy đủ với DOC.
Công ty cổ phần Trang trại xanh được hưởng mức thuế 1,94 đô la Mỹ một kg.
Các công ty còn lại trong số 35 công ty được rà soát tiếp tục bị áp mức thuế 2,39 đô la Mỹ một kg như các năm trước.
Như vậy, hiện nay có khoảng 10.
Doanh nghiệp xuất khẩu cá tra, cá ba sa của Việt Nam không bị áp thuế chống bán phá giá của Hoa Kỳ.
Trong đó có một số doanh nghiệp xuất khẩu lớn như Công ty Cổ phần Vĩnh Hoàn, Công ty Cổ phần Nam Việt, Công ty Cổ phần Thủy sản Nha Trang.